Công an thị xã Gò Công vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam đối tượng Nguyễn Thị Thanh Tâm.
Sinh năm 1989, trú tại xã Gò Công về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Tâm là đối tượng nghiện ma túy. Vào ngày 11 tháng 12 năm 2021, Tâm đến trụ ATM của ngân hàng Agribank.
Chi nhánh Gò Công thuộc ấp Kim Liên, xã Long Hòa để sử dụng dịch vụ trên trụ ATM.
Khi ra ngoài, Tâm đã dùng gạch ném vào hai trụ ATM làm hư hỏng một tấm kính cường lực bảo vệ màn hình.
Gây thiệt hại 3 triệu đồng. Sau đó Tâm tiếp tục đến Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Gò Công.
Dùng gạch ném vào máy ATM làm hư hỏng một mặt nhựa khoang kỹ thuật của trụ. Tài sản thiệt hại trị giá 10 triệu đồng.